Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa bắt được hai thanh niên cướp giật điện thoại tại khu vực chợ Hoa Xuân, thị trấn Tân Biên.
Tăng vật thu giữ là một điện thoại, một xe mô tô, một con dao và một số giấy tờ liên quan khác.
Qua làm việc, hai đối tượng khai tên Nguyễn Đình Sớp sinh năm 1999 và Nguyễn Văn Tài sinh năm 1991, cùng trú tại khu phố 2 thị trấn Tân Biên.
Hai đối tượng rủ nhau đi cướp giật tài sản, khi đi chúng còn mang theo một con dao thủ sẵn trong người để khi gặp trường hợp nạn nhân kháng cự thì ra tay chống trả.
Khi phát hiện chị Phạm Thị Hương Thảo, chú ở khu phố 3 thị trấn Tân Biên lưu thông trên đường để sơ hở, Tài điều khiển xe bám sát theo sau rồi giật lấy điện thoại đưa cho shop.
Trên đường tẩu thoát thì bị công an bắt giữ. Trước đó thì cùng với thủ đoạn như trên thì hai đối tượng đã thực hiện hai vụ cướp giật điện thoại khác và túi xách của người đi đường.